Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến tại hơn 100 điểm cầu trên toàn quốc.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị về tiếp tục xây dựng các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo Trung ương về khu vực phòng thủ đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trong 10 năm thực hiện nghị quyết 28 của Bộ Chính trị 2008-2018, các cấp ngành từ trung ương đến địa phương.
Đã lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng chương trình, kế hoạch, đề án thực hiện nghị quyết đồng bộ, chặt chẽ, sát với tình hình thực tiễn.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã chủ trì phối hợp với các ban bộ ngành tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Ban hành nhiều văn bản lãnh đạo, chỉ đạo về xây dựng khu vực phòng thủ.
Ban chỉ đạo khu vực phòng thủ các cấp được thành lập.
Củng cố và kiện toàn, xây dựng mô hình điểm, tổ chức thanh tra, kiểm tra, diễn tập, giải quyết kịp thời các bất cập.
Vướng mắc nảy sinh trong hoạt động của khu vực phòng thủ, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của toàn dân về khu vực phòng thủ.
Tập trung coi trọng xây dựng các tiềm lực như tiềm lực chính trị, tinh thần, tiềm lực kinh tế, xã hội.
Tiềm lực khoa học và công nghệ và tiềm lực quốc phòng an ninh.
Tại hội nghị, đại biểu các ban bộ ngành trung ương, địa phương, quân khu đã tập trung thảo luận các vấn đề liên quan tới công tác quán triệt.
Tổ chức thực hiện nghị quyết 28, làm rõ kết quả, hạn chế, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm và đề xuất các nhiệm vụ giải pháp.
Chủ yếu để tiếp tục xây dựng các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong thời gian tới.